Tiếp tục chuyến thăm và làm việc của Tổng thống Ireland tại Việt Nam.
Hôm nay, Tổng thống Ireland Michael D. Higgins và phu nhân cùng đoàn công tác.
Đã đến xã Vĩnh Ô, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Đây là địa phương còn nhiều khó khăn của tỉnh.
Được chính phủ Ireland tài trợ xây dựng cơ sở hạ tầng theo chương trình 135.
Tổng thống Ireland Michael Daniel Higgins cùng các thành viên trong đoàn đã đến thăm.
Trường mầm non, trạm y tế xã Vĩnh Ô và khu chợ trung tâm xã.
Tại đây, Tổng thống và phu nhân đã thăm hỏi tình hình của người dân địa phương.
Đồng thời bày tỏ sự vui mừng khi được chứng kiến đời sống sinh hoạt.
Cũng như những nét văn hóa đặc trưng của đồng bào dân tộc Vân Kiều tại xã Vĩnh Ô.
Tổng thống Michael Daniel Higgins nhấn mạnh.
Chính phủ Ireland rất quan tâm đến việc đầu tư hỗ trợ người dân tộc thiểu số của Việt Nam.
Thông qua chương trình 135.
Tuy nhiên, việc phát triển kinh tế tại các vùng khó khăn cần đảm bảo tính bền vững.
Và không làm mất đi những giá trị văn hóa truyền thống của địa phương.
Chính phủ Ireland cam kết sẽ tiếp tục hỗ trợ cho người dân vùng sâu, vùng xa của Việt Nam.
Từ năm 2007, tổng kinh phí tài trợ của Ireland dành cho tỉnh Quảng Trị là hơn 2,3 triệu euro.
Đối với các khoản hỗ trợ của Ireland, tỉnh Quảng Trị đã sử dụng đúng mục đích và có hiệu quả.
Góp phần cải thiện điều kiện kinh tế tại các xã còn gặp nhiều khó khăn của tỉnh.